Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 tại New York, Hoa Kỳ.
Tuần lễ cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 diễn ra trong thời điểm.
Thế giới có nhiều xáo trộn, thiếu hụt lòng tin và chủ nghĩa đơn phương có nguy cơ trỗi dậy.
Trong bối cảnh đó, vai trò của Liên Hợp Quốc trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Trong việc kiến tạo những nền tảng phát triển mới để xử lý có hiệu quả các thách thức toàn cầu.
Mặt khác, các quốc gia cần tiếp tục đề cao vai trò của Liên Hợp Quốc và cùng nhau đoàn kết phấn đấu.
Vì một thế giới hòa bình, công bằng và phát triển bền vững.
Bài phát biểu nhấn mạnh trách nhiệm kép của mỗi quốc gia đối với những vấn đề toàn cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 đã thể hiện rõ tinh thần này.
Tương lai của chúng ta phụ thuộc vào tình đoàn kết.
Chúng ta phải xây dựng lại niềm tin đã đổ vỡ.
Chúng ta phải thúc đẩy các dự án đa phương.
Lời phát biểu khai mạc của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Tại kỳ họp khóa 73 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Cho thấy những thách thức và trọng trách mà Liên Hợp Quốc đang phải đối mặt.
Trong bối cảnh thế giới vẫn còn mang trên mình nhiều vết thương nghiêm trọng, cả cũ và mới.
Vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Thỏa thuận hạt nhân Iran.
Cho thấy vẫn còn tồn tại những bất đồng sâu sắc giữa các nước.
Với thất bại cận kề tại Iraq và Syri.
Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đã tạo ra những chân rết tại nhiều khu vực trên thế giới.
Và có nhiều chiến thuật mới khiến việc đối phó.
Với nguy cơ tấn công khủng bố toàn cầu trở nên phức tạp hơn.
Các điểm nóng xung đột ở Syri, Afghanistan vẫn chưa được giải quyết.
Gần 100.000 người vượt Địa Trung Hải.
Chạy trốn khỏi đói nghèo và xung đột.
Để tới châu Âu trong năm 2017, hơn 3.000 người bỏ mạng trên biển.
Tại Yemen, 8,5 triệu người đang đối mặt với nạn đói nghiêm trọng nhất thời hiện đại.
Thời gian qua, thế giới gánh chịu những hậu quả khủng khiếp của biến đổi khí hậu.
Gây thiệt hại lên tới 320 tỷ đô la trong năm ngoái.
Thế nhưng những mục tiêu của Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Đang đứng trước nguy cơ chệch hướng khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận.
Nhóm G20 chịu trách nhiệm về 80% lượng khí thải nhà kính.
Lại chưa thể hiện rõ vai trò tiên phong trong cuộc chiến này.
Trên lĩnh vực kinh tế, chính sách bảo hộ, các biện pháp trừng phạt và đáp trả thương mại.
Đặc biệt căng thẳng thương mại Mỹ Trung Quốc ngày càng leo thang.
Khiến nguy cơ tái diễn một cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết.
Là những vấn đề nóng về dân cư thì năm nay Đại hội đồng hy vọng rằng.
Được những cái nghị quyết rất cụ thể.
Từ 51 quốc gia đầu tiên vào năm 1900.
Tới 193 thành viên hiện nay.
Liên Hợp Quốc đã trở thành một hệ thống toàn diện.
Hoạt động trên tất cả các lĩnh vực và khu vực trên thế giới.
Với mong muốn đóng góp cho sự thịnh vượng và hòa bình của ngôi nhà chung.
Kể từ khi chính thức gia nhập Liên Hợp Quốc ngày 20 tháng 9 năm 1998.
Việt Nam đã và luôn là thành viên rất tích cực của tổ chức lớn nhất hành tinh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tham dự phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73.
Một lần nữa khẳng định đường lối đối ngoại nhất quán của Việt Nam.
Đó là độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Phát huy vai trò của Việt Nam tại các cơ chế hợp tác đa phương.
Chúng tôi luôn nhất quán trong việc đề cao hiến chương Liên Hợp Quốc.
Các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Trong giải quyết các tranh chấp quốc tế bằng biện pháp hòa bình.
Trong đó có khu vực Biển Đông.
Trên cơ sở Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển 19.
Tham dự phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lần này với thông điệp.
Tăng cường đối tác toàn cầu vì một thế giới hòa bình, công bằng và phát triển bền vững cho mọi người dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị vấn đề trách nhiệm kép.
Mỗi quốc gia có thêm trách nhiệm đối với các vấn đề toàn cầu.
Mỗi cá nhân có thêm vai trò công dân toàn cầu.
Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc trong việc duy trì hòa bình.
An ninh quốc tế, hợp tác phát triển và bảo đảm quyền con người.
Hỗ trợ các nhóm thiết yếu thế, bảo vệ tốt môi trường, bảo đảm quyền con người cho mọi công dân.
Đồng thời đề cao trách tinh thần đối thoại và hợp tác trong vấn đề quyền con người.
Những đóng góp của Việt Nam trên cả ba trụ cột hòa bình và an ninh quốc tế.
Phát triển quyền con người đều được Liên Hợp Quốc và bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Điều này được Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tái khẳng định trong cuộc gặp với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại trụ sở của Liên Hợp Quốc.
Ông Guterres cũng cảm ơn những đóng góp tích cực của Việt Nam vào việc thực hiện các công việc chung của Liên Hợp Quốc.
Và các sáng kiến cải tổ phương thức hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Ông mong muốn Việt Nam tiếp tục đi đầu thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Việc nhóm 53 nước châu Á Thái Bình Dương nhất trí thông qua đề cử Việt Nam.
Ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thể hiện sự ủng hộ và tín nhiệm cao của các nước trong khu vực đối với vai trò và năng lực của Việt Nam.
Để phát huy hơn nữa trách nhiệm kép đối với cộng đồng quốc tế, Việt Nam mong muốn nhận được sự ủng hộ của tất cả các nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Trong việc trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.